Theo kế hoạch của Sở Xây dựng Tp Hcm trong năm 2020.
Thành phố sẽ phấn đấu hoàn thành tháo dỡ 12 trung cư cũ đã xuống cấp nguy hiểm cấp D.
Ủy ban Nhân dân quận 1 đang khẩn trương tháo dỡ toàn bộ chung cư 23 Lý Tự Trọng.
Tránh tình trạng sụp đổ gây nguy hiểm cho người dân và các công trình lân cận.
Chung cư có quy mô hai lốc cao 5 tầng và 8 tầng, được xây dựng từ trước năm 1900.
Hiện có thể sập bất cứ lúc nào.
Dự kiến việc tháo dỡ chung cư này sẽ hoàn thành vào ngày 20 tháng 3.
Để thực hiện xây dựng mới và bố trí tái định cư tại chỗ.
Ủy ban Nhân dân quận 1 cho biết đã lựa chọn được nhà đầu tư xây mới chung cư 128 Hai Bà Trưng.
Đang xuống cấp nghiêm trọng, nằm trong chương trình phá dỡ, xây dựng lại chung cư mới.
Theo kế hoạch của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm nay, thành phố sẽ khởi công xây mới 10 chung cư cũ.
Di dời hơn 500 hộ dân đang sinh sống tại 9 chung cư xuống cấp nguy hiểm.